Ngay sau khi nhận được thông tin anh Từ Công Phương, trú tại huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc là người thứ 9 tại Việt Nam bị nhiễm COVID-19.
Đã từng đến chơi và tiếp xúc với nhiều người ở tỉnh Tuyên Quang thì chính quyền địa phương đã tiến hành rà soát, xác định số người đã từng tiếp xúc với anh Từ Công Phương.
Trước đó, anh Phương là công nhân trong đoàn 8 người đi tập huấn ở Vũ Hán về nước ngày 17 tháng 1.
Vào ngày 26 tháng 1, anh đến chơi và tiếp xúc với 13 người thuộc xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Qua kiểm tra, rà soát các trường hợp này sau 16 ngày tiếp xúc đều không có biểu hiện nhiễm COVID-19.
Chính quyền địa phương đã tăng cường giám sát, đặc biệt là số người Trung Quốc trên địa bàn, tạm dừng các hoạt động lễ hội.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân về các biện pháp phòng tránh dịch bệnh.
Chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị, vật tư y tế để sẵn sàng ứng phó khi có dịch bệnh xảy ra.